di lý như địa phương bắt nó bây giờ nha
bây giờ tôi hỏi anh phúc như thế nào

một là tắt máy hai là di lý về chọn cái nào
Tiến hành xử lý vi phạm hành chính theo đúng quy trình, theo thông tư của Bộ quy định, phải lập biên bản và ra quyết định xử phạt tại chỗ cho nhân dân.
Hiện tại phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Chưa thực hiện xử lý vi phạm qua tài khoản điện tử.
Các trường hợp xử lý phạt nguội đối với vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Cơ quan chức năng đều có thông báo gửi đến các chủ phương tiện.
Kèm yêu cầu làm việc tại cơ quan công an.
Gọi điện yêu cầu nộp phạt nguội vi phạm trật tự an toàn giao thông là một hình thức lừa đảo mới.
Khi nhận được các cuộc gọi này, người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Đồng thời thông báo đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.

bản tin tiếp tục với những thông tin về chuyên án thổi phạm
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Dương Kinh.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại số 11/633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Bùi Thị Phương, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại số 50/52 Nguyễn Tường Loan.
Phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.